Thông báo của Văn phòng Chính phủ, chiều nay Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tập trung chỉ đạo xử lý dứt điểm vi phạm tại dự án số 8B Lê Trực, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Thông báo của Văn phòng Chính phủ nêu rõ, việc xử lý vi phạm tại dự án này.
Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu có nhiều văn bản chỉ đạo.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội rất chậm trong việc chỉ đạo xử lý, đến nay vẫn tồn tại kéo dài.
Do vậy, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tập trung chỉ đạo xử lý dứt điểm việc này.
Bảo đảm kỷ cương, pháp luật, an toàn công trình và quyền lợi hợp pháp của các bên liên quan.